Thưa quý vị, chợ trung tâm huyện miền núi Nam Đông Thừa Thiên Huế là nơi tập trung buôn bán của hơn 400 tiểu thương.
Đây là trung tâm thương mại lớn nhất của huyện, là đầu mối phân phối về chợ của 10 xã thị trấn với lượng hàng hóa lên đến hàng chục tỷ đồng.
Đã bất ngờ bốc cháy vào khoảng 3 giờ sáng nay.
Chợ trung tâm của huyện miền núi Nam Đông, Thừa Thiên Huế đã bất ngờ bốc cháy vào lúc 3 giờ sáng hôm nay.
Mặc dù các lực lượng chức năng ở huyện đã huy động toàn bộ phương tiện chữa cháy địa phương và của tỉnh.
Nhưng do lửa lớn thì cái chợ đến lúc này đã bị thiêu rụi hoàn toàn.
Bốn giờ sáng, những tiểu thương đầu tiên đến chợ đã phát hiện ra đám cháy.
Ban quản lý chợ đã điện báo chính quyền địa phương và huy động lực lượng chữa cháy tại chỗ.
Nhưng đám cháy vẫn mỗi lúc một lớn.
Đến khoảng 5 giờ sáng, ngọn lửa đã bốc lên dữ dội, bao trùm cả khu chợ.
Lực lượng chữa cháy công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã huy động gần 10 xe chuyên dùng.
Để tiếp cận hiện trường, triển khai đồng loạt nhiều biện pháp chữa cháy.
Đến gần 7 giờ sáng, đám cháy cơ bản được khống chế.
Thống kê ban đầu cho thấy hỏa hoạn đã thiêu cháy gần như toàn bộ khu chợ rộng hơn 2.000 m2.
Hơn 350 hộ kinh doanh có hàng hóa bị thiêu rụi.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế và huyện Nam Đông đã họp bàn.
Triển khai các biện pháp hỗ trợ tiểu thương, trước mắt sẽ cho hỗ trợ về thuế.
Vốn vay, xây chợ tạm, bảo đảm hoạt động trong 2 năm, trong khi chờ xây chợ mới.
Hải Dương hiện có 3.392 điểm vi phạm công trình thủy lợi.
Nhiều địa phương trên địa bàn tỉnh đã tích cực triển khai các biện pháp để xử lý tình trạng này.
Huyện Ninh Giang hiện có 156 cây cầu dân sinh vi phạm hành lang kết cấu hạ tầng an toàn giao thông đường bộ.
Nhờ sự quyết liệt của các cấp chính quyền, 30% số cầu đã được người dân tự nguyện tháo rỡ.
Và trên 50% hộ dân cam kết tháo dỡ. Các hộ dân cam kết tháo dỡ sẽ được huyện Ninh Giang hỗ trợ máy móc, Ủy ban nhân dân xã hỗ trợ nhân lực. Chủ trương là hoàn toàn đúng đắn. Thì tất cả những hộ dân.

đến nay các cán bộ công nhân của cục đường bộ đã và đang ngày đem nỗ lực
bảo đảm an toàn giao thông đường bộ trên mỗi tuyến đường
Đây là những hình ảnh chúng tôi đã bắt gặp trong quá trình đồng hành cùng Cục Đường bộ Việt Nam.
Những tuyến đường bị sạt lở, những giờ phút không ngủ của các cán bộ công nhân bảo trì căng mình thông đường.
Đối mặt với những khó khăn thách thức, đối mặt với hiểm nguy.
Mà những tuyến đường có nguy cơ mất an toàn giao thông luôn rình rập.
Thế nhưng những ánh mắt vẫn rực sáng niềm quyết tâm.
Chạy đua với thời gian để thông đường cho xe qua.
Đó vốn là công việc hết sức bình thường.
Của các công nhân duy tu bảo trì của ngành đường bộ Việt Nam.
Bằng những việc làm âm thầm nhưng đầy trách nhiệm và công hiến ấy.
Đã và đang góp phần cho những chuyến xe qua an toàn, thông suốt.
Sáng nay, Công an tỉnh Lai Châu đã tổ chức hội nghị biểu dương khen thưởng tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc.
Tham gia đấu tranh chuyên án 1123H, thu 12 bánh heroin tại xã Nậm Tăm, huyện Sinh Hồ.
khoảng mười tám h mười năm phút ngày hai tháng mười hai
tại km mười năm sáu trăm linh
Các đơn vị chức năng đã phá thành công chuyên án bắt quả tang đối tượng Cứ A Hàng, sinh năm 1977.
Cư trú tại bản Nà Phân, xã Pu Sam Cáp, huyện Sinh Hồ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 12 bánh heroin, một điện thoại di động, một xe máy và một số giấy tờ tùy thân có liên quan.
Đây là chuyên án được ban giám đốc công an tỉnh Lai Châu xác lập để đấu tranh làm rõ hoạt động mua bán trái phép chất ma túy của đối tượng Hàng và đồng phạm.